Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Vang mãi giai điệu Tổ quốc lần thứ tư năm 2019.
Chương trình do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục Nghệ thuật biểu diễn, Báo Điện tử Tổ quốc tổ chức thực hiện.
Đến dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Vang mãi giai điệu Tổ quốc hướng tới chủ đề mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới nhằm chào mừng nhiều ngày lễ lớn trọng đại.
Do đó, các tiết mục xuyên suốt chương trình sẽ là những ca khúc hay nhất về Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước do các nghệ sĩ tên tuổi và nhiều nghệ sĩ trẻ trình diễn.
Đăng Dương rất là may mắn trong những năm qua thì thường xuyên được ban tổ chức mời và cái chương trình này thì đấy là một cái niềm vinh hạnh rất là lớn của một người nghệ sĩ mà hát cái dòng nhạc chính thống.
Năm nay Đăng Dương tham gia hai tiết mục.
Một bài về Đảng là bài của nhạc sĩ Đức Toàn, Đảng là cuộc sống của tôi, và một cái bài cũng rất là nổi tiếng nữa của nhạc sĩ Cao Việt Bách, bài hát mang tên Tiếng hát từ thành phố mang tên Người.
Những tác phẩm này thì đúng là như vậy, Đăng Dương đã hát rất là nhiều rồi và mỗi dịp đầu xuân mới thì nó có cái cảm xúc nó cũng rất đặc biệt.
Với mục tiêu tăng sự hấp dẫn đa dạng đối với khán giả, mỗi năm Vang mãi giai điệu Tổ quốc lại đem đến cho công chúng những điểm mới khác biệt.
Ở đó không chỉ là sự đầu tư công phu hấp dẫn.
Không chỉ là dàn dựng sáng tạo mà còn quy tụ những nghệ sĩ hàng đầu của nền âm nhạc Việt Nam đương đại. Mà năm nay đặc biệt tôi thấy là nó sẽ ý nghĩa, sắp tới là kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, và tôi nếu mà năm sau tiếp tục thì tôi cũng sẽ tham gia. Các lứa tuổi khác nhau thì họ cảm nhận khác nhau, nhưng mà chúng tôi là những người cũng trải qua một thời gian khá dài rồi thì chúng tôi.
Và xem thì nó gợi cho chúng tôi rất nhiều cái sống lại cái giai đoạn chúng tôi đã từng trải qua.
Vang mãi giai điệu Tổ quốc 2020 đã đem đến cho khán giả một không gian âm nhạc với nhiều cung bậc cảm xúc, niềm tự hào, niềm tin và tình yêu đối với Đảng, với Bác Hồ, với con đường mà dân tộc ta đã chọn.